Sau nhiều tháng đối mặt với dịch bệnh, số ca tăng cao mỗi ngày, mới đây, Bình Dương đã ghi nhận số ca thấp nhất trong hơn 2 tháng.
Giám đốc Sở Y tế Bình Dương Nguyễn Hồng Sương cho biết, trong ngày 6 tháng 10, tỉnh ghi nhận 852 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc mới trong toàn tỉnh lên 218.812 ca.
Theo ông Dương, mặc dù số ca nhiễm vẫn còn cao, nhưng đây là ngày có số ca nhiễm thấp nhất trong hơn 2 tháng qua ở Bình Dương tính từ ngày 7 tháng 8.
Thời gian tới, ngành y tế Bình Dương đẩy mạnh triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín, chủ yếu cho công nhân, người lao động để các nhà máy, xí nghiệp, doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi sản xuất.
Ngoài ra, theo ông Dương, số lượng vaccine hiện có của Bình Dương chỉ đủ để tiêm cho khoảng 50% tổng số dân trên 18 tuổi.
Hiện Bình Dương đã tiêm được 2 396 832 liều.
Trên 3 386 200 liều vaccine được phân bổ với 2 032 781 mũi một và 364.
Với 176 đội tiêm chủng cố định và khoảng 100 đội lưu động, mỗi ngày ngành y tế Bình Dương có thể tiêm được từ 100.000 đến 150.000 liều vaccine.
Khi vaccine được cung cấp đầy đủ, dự kiến trong khoảng 20 đến 30 ngày, tỉnh sẽ hoàn thành tiêm đủ hai mũi vaccine cho toàn bộ người dân.
Người đứng đầu ngành y tế Bình Dương cho rằng.
Chiến lược của tỉnh vẫn là ưu tiên.
Xét nghiệm diện rộng để sớm bóc tách f.
Đồng thời, tỉnh lên phương án xây dựng pháo đài nhà trọ để cách ly các F tại nhà và các khu nhà trọ, tránh lây lan trong cộng đồng.
Theo Giám đốc Sở Y tế Bình Dương, hiện số ca nhập viện ở tỉnh này đang giảm mạnh.
Chủ trương của tỉnh trong thời gian tới sẽ cho bệnh nhân cách ly tại nhà.
Tỉnh sẽ tổ chức hệ thống lại khu y tế.
Mỗi huyện thị sẽ lập một khu cách ly nhỏ, xây dựng bệnh viện chuyên điều trị covid mười chín.
Đặc biệt ưu tiên khu điều trị tầng 3 để giảm tỷ lệ tử vong.
Ngoài ra thì tỉnh lập thêm các trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp để chăm sóc f ngoài cộng đồng.
Do đó, trong thời gian tới, khi các đoàn chi viện rút bớt khỏi địa phương, ông Trương cho rằng đây không phải là vấn đề đáng lo ngại.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.